Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, Tổng cục Quản lý Thị trường yêu cầu các đội quản lý thị trường giám sát chặt địa bàn, xử lý nghiêm, kịp thời hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa trên thị trường để mua vét gom hàng.
Tổng cục Quản lý thị trường chỉ đạo các cục quản lý thị trường địa phương, đặc biệt là Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Ninh, Hà Nam, Hải Dương, Hưng Yên, Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình, Vĩnh Phúc giám sát chặt địa bàn, xử lý nghiêm, kịp thời hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa trên thị trường để mua vét, mua gom hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán hàng hóa bất hợp lý đối với hàng hóa thiết yếu như lương thực, thực phẩm, xăng dầu, thuốc tân dược.
Các loại vật tư, trang thiết bị y tế, bảo vệ sức khỏe dùng để phòng, chống dịch và chữa bệnh. Đặc biệt chú trọng việc phát hiện kịp thời để xử lý các tổ chức, cá nhân có hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa do dịch bệnh. Các cục quản lý thị trường cần chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan trên địa bàn, hoàn thành việc xử lý theo đúng quy định của pháp luật và đồng thời chuẩn bị giải pháp cụ thể xử lý số khẩu trang đang tạm giữ, tịch thu để nhanh chóng sử dụng, phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID.